Tại Đồng Nai, quá trình công nghiệp hóa, đô thị hóa nhanh chóng đã khiến diện tích đất sản xuất nông nghiệp ngày càng thu hẹp.
Để thích ứng, nhiều nông dân trên địa bàn tỉnh đã ứng dụng những mô hình sản xuất nông nghiệp đô thị mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Sau đây là phản ánh tại Đồng Nai.
Đang có việc làm với mức lương đáng mơ ước sau khi tốt nghiệp Học viện Hàng không.
Anh Tống Văn Tài ở xã Xuân Tân, thị xã Long Khánh, tỉnh Đồng Nai lại rẽ ngang sang trồng rau thủy canh.
Với diện tích 900 m hai đất của gia đình, anh Tài đầu tư dây chuyền sản xuất rau trong nhà lưới khép kín hoàn toàn.
Áp dụng kỹ thuật thủy canh và sử dụng các thiết bị công nghệ tiên tiến từ châu Âu.
Sau một năm hoạt động, hiện vườn rau cung cấp ra thị trường khoảng 4 tấn sản phẩm một tháng.
Sau khi trừ chi phí, anh Tài thu lãi khoảng 50 triệu đồng.
Khi có nhà lưới, có màng kính thì sâu bệnh không vào được, sâu bướm không vào được.
Thì lại không có sâu, thì mình không có phải xịt thuốc trừ sâu.
Thì đó là một trong những cái mối lo lắng của khách hàng khi mà rau mà họ thấy là xịt thuốc trừ sâu quá nhiều.
Mình giảm thiểu được một cái nguy cơ.
Thứ hai nữa là về dinh dưỡng, phân bón thì mình đủ liều lượng để cho cây phát triển.
Thì nó không quá nhiều nên nó không có dư lượng phân bón trừ sâu.
Phát triển nông nghiệp ở đô thị công nghệ cao đang được nhiều người ở Đồng Nai đầu tư mở rộng.
Ở thành phố, thị xã và thị trấn của các địa phương trong tỉnh.
Lợi thế của các mô hình ở đô thị sản xuất trên một diện tích nhỏ.
Tiết kiệm công nhân nhưng năng suất cao hơn nhiều lần.
Ngoài ra, sản phẩm từ các mô hình này bảo đảm an toàn thực phẩm, đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Thứ nhất là về tiết kiệm nhân công, chứ không phải chăm sóc tưới nhiều.
Chúng ta chỉ việc làm như này và đưa lên cho thôi.
Còn về cái kinh tế và đảm bảo năng suất thì cái này sẽ năng suất hơn so với bên ngoài. Giả sử như bây giờ.
Trời phụ thuộc vào thời tiết, mưa nắng thì không thể sản xuất ở bên ngoài được.
Như vậy sẽ làm cái thực phẩm của chúng ta bị hư. Nhưng mà riêng dòng cho nhà màng này thì không phải lo thời tiết.
Có thể nói phát triển các mô hình sản xuất nông nghiệp đô thị ở Đồng Nai nói riêng.
Và nhiều tỉnh thành phố trong cả nước hiện nay là xu hướng trong quá trình công nghiệp hóa, đô thị hóa.
Đồng thời đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của thị trường về chất lượng sản phẩm nông nghiệp.
Vì vậy, để nhân rộng các mô hình hiệu quả của nông dân.
Rất cần sự quan tâm hơn nữa của ngành nông nghiệp và chính quyền các địa phương.
Trong việc có chính sách cụ thể để hỗ trợ nông dân ứng dụng những mô hình sản xuất nông nghiệp đô thị.